Để hạn chế thiệt hại, các chủ bè đã vớt cá lên làm sạch để phơi khô hoặc bán với giá trên dưới 10.000 đồng mỗi kg.
Định Quán là huyện miền núi nằm dọc sông Đồng Nai.
Trước đây, người dân trên địa bàn huyện đã nhiều lần thiệt hại về kinh tế vì mưa lớn kết hợp với thủy điện xả lũ.
Tại thành phố Đà Nẵng, sau nửa tháng triển khai giai đoạn 1, mở cửa cảng cá Thọ Quang chỉ cho phép xe ô tô vào bốc hàng vận chuyển.
Đi nơi khác thì bắt đầu từ giờ ngày hôm nay 15 tháng.
Khu vực chợ đầu mối thủy sản tại đây đã được phép hoạt động bình thường.
Đây là cảng cá và chợ đầu mối thủy sản lớn nhất khu vực miền Trung.
Tuy nhiên, trong ngày đầu tiên mở cửa, rất ít tiểu thương vào chợ.
Khu vực chợ đầu mối thủy sản Thọ Quang, sáng sớm ngày 15 tháng 10.
Theo kế hoạch, 50% tiểu thương được phép bán hàng.
Số lượng có mặt tại chợ cho phép tối đa 1.200 người.
Thế nhưng chợ điều hiu như thế này.
Không được mấy người, có được ba bốn gian mà.
Khoảng tầm 3 giờ họ ra ngoài rồi đấy rồi.
Trái ngược với khung cảnh vắng vẻ phía trong chợ là cảnh tượng buôn bán tấp nập bên ngoài.
Tuyến đường sát ngay cổng chợ.
Thực tế việc buôn bán tự phát này của người dân đã xảy ra nhiều ngày trước đó.
Khi chợ đầu mối thủy sản chưa được phép hoạt động.
Tuy nhiên đến nay, chợ mở cửa, tiểu thương và người dân vẫn duy trì việc mua bán như thế này.
Vì hầu hết không đủ điều kiện để đi vào chợ khi yêu cầu bắt buộc là phải có giấy xét nghiệm Covid-19.
Có giá trị trong vòng 72 giờ.
Vì là vô cảng có là phải có giấy xét nghiệm Covid.
Rồi quét mã QR thì không nói.
Nhưng mà họ đi mua có mấy chục cái cối này vô rồi xét nghiệm Covid.
Mà nếu xét nghiệm ở đây thì được.
Còn đi tới bệnh viện.
Nó giặc cả nhưng mà nó đi dân thì thoải mái.
Vì rằng người ta mấy tháng nào người ta không có việc làm rồi.
Bây giờ mở ra mà.
Nó yêu cầu người ta tắt nhanh là vô lý cho nó.
Thôi mình về địa phương xét nghiệm hoặc vô trong bến xét nghiệm.
Hoặc là kiểm tra ví dụ như.

Còn bây giờ xét nghiệm mà bỏ tiền ra họ không mấy tháng nào tiền không có họ ăn lấy rồi xét nghiệm.
Để tháo gỡ khó khăn cho tiểu thương và người dân.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc hoạt động trở lại của chợ đầu mối thủy sản.
Ban quản lý âu thuyền và cảng cá Thọ Quang cho biết.
Sẽ đề xuất có những điều chỉnh phù hợp.
Ban quản lý thì cũng sẽ tiếp tục đánh giá và kiến nghị lên cấp trên.
Để mà có cái giải pháp.
Hướng dẫn cho phù hợp.
Trong đó thì chúng tôi cũng sẽ có đề xuất.
Là đề nghị là hỗ trợ cái chi phí xét nghiệm cho người dân.
Để mà giảm cái khó khăn cho người dân.
Cái thứ hai nữa đó thì cũng sẽ có cái tăng cường.
Các cái biện pháp là kiểm soát, hỗ trợ.
Cũng như tạo điều kiện.
Ví dụ như vào ở bên trong xét nghiệm tại chỗ.
Hay là vào hướng dẫn họ vào theo cái luồng.
Duy nhất là.
Để đảm bảo cho cái vấn đề là kiểm soát dịch bệnh.
Và trước mắt thì vẫn là.
Tùy theo cái diễn biến dịch thì có thể là.
Đề xuất là không nhất thiết là phải.
Xuất trình cái giấy xét nghiệm âm tính.
Là đầu mối giao thương buôn bán sỉ cho các chợ.
Và cung ứng nguyên liệu chế biến các sản phẩm thủy hải sản.
Phục vụ trong nước và xuất khẩu.
Bên cạnh việc khôi phục hoạt động cảng cá.
Việc mở cửa trở lại chợ đầu mối thủy sản Thọ Quang.
Có ý nghĩa quan trọng.
Bởi vậy, triển khai các biện pháp đảm bảo phòng dịch.
Là hết sức cần thiết.
Nhưng cũng phải đồng thời tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân hoạt động tại đây.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ban.
Vừa ký ban hành nghị quyết 126 sửa đổi bổ sung.
Nghị quyết số 68 gói 26.000 tỷ đồng.
Để hỗ trợ người lao động và doanh nghiệp khó khăn.
Đáng chú ý, một số đối tượng được bổ sung trong đợt này.
Là hộ kinh doanh có đăng ký.

Có trong danh bạ của cơ quan thuế.
Hộ kinh doanh sản xuất nông lâm ngư nghiệp.
Làm muối và những người bán hàng rong.
Quả vặt, buôn chuyến, kinh doanh lưu động.
Kinh doanh thời vụ.
Làm dịch vụ không phải đăng ký hộ kinh doanh.
Được nhận 3 triệu đồng một hộ.
Người cao tuổi và người khuyết tật nặng.
Người khuyết tật đặc biệt nặng là f f một.
Thì nhận 1 triệu đồng một người.
Trong thời gian điều trị cách ly.
Từ ngày 27 tháng 4 đến hết năm nay.
Theo Bộ Công Thương.
Vào thời điểm giữa tháng 8.
Gạo 5% tấm của Việt Nam.
Được trao bán thấp hơn giá trào bán của Thái Lan.
8 usd một tấn.
Nhưng thời gian gần đây.
Giá chào xuất khẩu của Việt Nam.
Đối với phân khúc gạo 5% tấm liên tục tăng.
Đã vượt qua mức giá bán của Thái Lan.
Giá lúa gạo hiện nay tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Tiếp đà ổn định từ đầu tuần.
Với các loại lúa gạo.
Riêng gạo nguyên liệu và thành phẩm xuất khẩu xu hướng.
Tiếp tục tăng.
Hiện nhu cầu hỏi mua lúa thu đông nhiều hơn.
Nông dân chào giá tăng nhẹ.
Giá gạo xuất khẩu tăng trở lại.
Đã làm ấm lại thị trường lúa gạo trong nước.
Thưa quý vị và các bạn.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Vừa ký nghị quyết số 128 nqcp của chính phủ.
Ban hành quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Sau đó Bộ Y tế cũng đã ngay lập tức.
Ban hành hướng dẫn các tiêu chí.
Phương pháp đánh giá và xác định cấp độ dịch.
Và hướng dẫn cụ thể các biện pháp y tế.
Bao gồm cách ly y tế.
Xét nghiệm, thu dung, điều trị.
Tiêm chủng ở các cấp độ.
Việc đưa ra những quy định, hướng dẫn cụ thể.
Hướng tới từng bước thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Là chìa khóa tạo điều kiện.
Cho các doanh nghiệp chủ động.
Nhanh chóng phục hồi sản xuất kinh doanh.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Vốn là địa phương chịu ảnh hưởng lớn.
Của làn sóng dịch bệnh lần thứ tư.
Cộng đồng doanh nghiệp tại đây đều rất ủng hộ.
Chủ trương của chính phủ chuyển đổi chiến lược.
Từ không Covid sang thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Đặc biệt là việc nhanh chóng ra đời.

Chúng tôi rất đồng tình với một cái quan điểm.
Tư tưởng chỉ đạo xuyên suốt.
Thứ nhất là công khai.
Phương án và kịch bản.
Để cho mọi người dân đều biết.
Đồng thuận và chuẩn bị và thực hiện.
Nhưng mà thứ hai.
Là cũng trên tinh thần đó thì.
Giao cái tính chủ động.
Tính chịu trách nhiệm, tự chịu trách nhiệm.
Của mỗi một người dân.
Của mỗi một tổ chức.
Một doanh nghiệp.
Là lên trên hết.
Mỗi một đơn vị phải tự chịu trách nhiệm.
Cái biện pháp an toàn.
Điều đó chứng tỏ.
Là chính quyền đã.
Đặt niềm tin rất cao vào người dân.
Đặt niềm tin rất cao vào doanh nghiệp.
Với các tiêu chí cụ thể.
Để phân loại 4 cấp độ dịch.
Ở các tỉnh thành.
Nghị quyết đã giúp doanh nghiệp.
Xác định được rõ ràng trạng thái hoạt động.
Trong từng cấp độ dịch.
Để chủ động trong sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh đó.
Quy định cũng nêu rõ.
Trong trường hợp nâng cấp độ dịch.
Thì Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Phải thông báo trước tối thiểu 48 giờ. Điều này giúp các doanh nghiệp.
Cơ sở kinh doanh có sự chuẩn bị trước khi áp dụng. Tôi cho rằng là.
nghị quyết một trăm hai mươi tám
Nhận diện được cái tình hình.
Để mà có những giải pháp ứng phó.
Với cái biến đổi do tác động của dịch bệnh.
Có những cái giải pháp thích hợp hơn.
Trong sản xuất kinh doanh.
Để khôi phục lại kinh tế.
Và tạo đà cho tăng trưởng.
Phát triển kinh tế trở lại một cuộc sống bình thường.
Các doanh nghiệp.
Người ta có cái điều kiện.
Để mà từ đó là người ta nắm bắt được.
À.
Những quy định cụ thể như vậy rồi.
Tôi đáp ứng được là có nghĩa tôi có quyền.
Tổ chức sản xuất kinh doanh.
Và địa phương cũng yên tâm.
Các cái doanh nghiệp người ta đã.
Có các cái điều kiện như thế.
Thì tôi cho sản xuất kinh doanh.
Và họ không phải lo lắng quá mức.
Về cái việc trách nhiệm của họ.
Trong cái việc là tổ chức sản xuất.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ sẽ tự.
Tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên cho người có nguy cơ lây nhiễm covid mười chín cao.
Theo các chuyên gia.
Việc trao quyền chủ động cho doanh nghiệp là phù hợp.
Bên cạnh đó.
Việc thay đổi các biện pháp cách ly, phong tỏa.
theo diện hẹp hơn trước.
Cũng đảm bảo tính linh hoạt, an toàn, hiệu quả.
Trong việc vừa duy trì sản xuất.
vừa phòng chống dịch.
Bởi nếu chúng ta đặt mục tiêu cực đoan.
Chỉ riêng về y tế thôi.
Thì rất dễ.
Chúng ta cứ khoanh lại rồi giãn cách xã hội là xong.
Nhưng vấn đề là phải đạt được mục tiêu kép. Vì thế là không được phong tỏa.
Cứng, toàn diện, kéo dài, cứng đờ.
Mà vấn đề là linh hoạt.
Có trọng tâm trọng điểm.
Và có một cái sự chủ động phân cấp.
Cho cả doanh nghiệp, cho cả địa phương.
Kết hợp với sự hỗ trợ của nhà nước.
Để mà đảm bảo kiểm soát dịch nó an toàn.
Nhưng đồng thời hỗ trợ doanh nghiệp tối đa.
Thưa quý vị, theo quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát.
Hiệu quả có dịch covid 19.
Các biện pháp phòng chống dịch theo từng cấp độ.
Sẽ được áp dụng thống nhất trên toàn quốc.
Căn cứ vào hướng dẫn của Bộ Y tế.
Và các bộ ngành, ubnd các tỉnh, thành phố.
Quy định các biện pháp hành chính phù hợp.
Và có thể linh hoạt.
Áp dụng các biện pháp bổ sung cụ thể.
Nhưng không trái với quy định của trung ương.
Không gây ách tắc lưu thông hàng hóa.
Sản xuất kinh doanh và đi lại sinh hoạt của nhân dân.
Đây cũng là mong mỏi của cộng đồng doanh nghiệp.
Thời gian qua, việc các địa phương thiếu thống nhất.
Trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đã gây ra nhiều khó khăn cho doanh nghiệp.
Đặc biệt là trong khâu lưu thông hàng hóa.
và di chuyển của người lao động.
Xong, theo tinh thần của nghị quyết 128.
Việc thực hiện thống nhất.
Sẽ giúp chuỗi cung ứng thông suốt.
Khi thực hiện các phương án phòng chống dịch.
Thì cái vấn đề mà khó khăn nhất.
Chúng tôi gặp phải đấy là những cái vấn đề về.
Cung ứng hàng hóa.
Cũng như là các cái vấn đề về đi lại.
Của các phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Thì nó gặp rất là nhiều những cái khó khăn.
Tuy nhiên thì.
Chúng tôi cũng đã kết hợp.
Cùng với tất cả các bên liên quan.
Để tìm cách giải quyết một cách tốt nhất.
Để tránh cái việc là đúc.
Những cái chuỗi cung ứng.
Tạo ra những quy trình thống nhất, chuẩn chung.
Cấp quốc gia để đảm bảo sự liên thông hàng hóa.
Liên thông con người.
Giữa các địa phương, nhất là những vùng có dịch và không có dịch.
Cũng như là xuyên quốc gia.
Để từ đó các cái chuỗi cung ứng trong nước và nước ngoài.
Được liên thông.
Sau nghị quyết 128 của chính phủ.
Các bộ, ban ngành cần nhanh chóng xây dựng.
Các tiêu chí, hướng dẫn mang tính thống nhất.
Trong từng lĩnh vực.
Trên cơ sở đó, các địa phương triển khai đồng bộ.
Linh hoạt, song không tạo ra những quy định riêng.
Trái với quy định của Trung ương.
Đồng thời phổ biến và hướng dẫn kịp thời.
Cho người dân và doanh nghiệp để thực hiện.
Cần hướng dẫn.
Người dân và doanh nghiệp.
Thích ứng để phản ứng.
Và xử lý kịp thời.
Với những tình huống mà kịch bản.
Của chính phủ.
Và nhà nước xử lý.
Thì để cho các doanh nghiệp.
Các cái người dân cũng có cái.
Chủ động trong vấn đề chuẩn bị.
Những cái kịch bản.
Và cái phương án ứng phó với tình hình dịch bệnh.
Việc triển khai đồng bộ, thống nhất giữa các địa phương.
Sẽ tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Trong việc xác định và triển khai kế hoạch sản xuất.
Kinh doanh, đặc biệt là trong các tháng cuối năm này.
Bên cạnh đó.
Doanh nghiệp cũng có phương án chuẩn bị nguồn lực.
Để xây dựng biện pháp phòng chống dịch.
Phù hợp với quy định, hướng dẫn chung.
Và phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Để sản xuất an toàn trong tình hình mới. Có cái sự phối hợp chặt chẽ giữa địa phương và doanh nghiệp và địa phương thì.

Vừa chống dịch vừa sản xuất.
Như vậy thì tôi cho rằng những vấn đề phát sinh, những vấn đề khó khăn mà theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng sẽ được giải quyết ở ngay cơ sở, ngay địa phương, thì doanh nghiệp sẽ yên tâm trong vấn đề sản xuất và yên tâm trong công tác phòng chống dịch.
Hiện nay, nhiều quốc gia trên thế giới.
Cũng đã thay đổi chiến lược ứng phó dịch bệnh.
Từ cố gắng dập tắt rứt điểm.
Sang sống chung an toàn với dịch bệnh.
Cùng với hàng loạt chính sách hỗ trợ nhanh chóng, kịp thời.
Việc chuyển đổi chiến lược.
Và ban hành những quy định hướng dẫn cụ thể.
Để thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sẽ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Bắt nhịp phục hồi, thúc đẩy phát triển kinh tế.
Trong tình hình hiện nay. Và những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn.